Tiến hành điều tra làm rõ và ra lệnh bắt giữ đối với Tuấn Mạnh Hùng, sinh năm 1973, ở số nhà 337 phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, là đối tượng của vụ án. Khám xét tại nhà ở của đối tượng và nhà nghỉ nơi đối tượng ẩn náu ở Hà Nội, lực lượng công an còn thu giữ thêm 6 gói ma túy tổng hợp các loại, một khẩu súng côn quay tự chế, trong súng có một viên đạn cùng nhiều vật chứng liên quan.
Được biết, Hùng là đối tượng nghiện ma túy, đã có nhiều tiền án tiền sự với nhiều tội danh khác nhau.
Tại tỉnh Hải Dương, khi đang làm nhiệm vụ tại km số 2 + 200 quốc lộ 38B thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác thuộc Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 15A 10870 chạy quá tốc độ quy định nên đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Trên xe có hai người gồm lái xe Đinh Bá Hiển sinh năm 1978, trú tại phường Quang Trung và Đinh Đức Thắng sinh năm 1977, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong túi quần của Hiển một gói ni lông kích thước 2 x 8 cm, bên trong có chứa chất bột màu trắng. Các đối tượng khai đó là heroin, chúng cất giấu để sử dụng.
Ngoài số ma túy trên, lực lượng công an còn thu giữ một số hung khí như dao phớ, roi điện được các đối tượng cất giấu trong cốp xe.
Dùng tài khoản mạng xã hội làm quen, sau đó hẹn ra nhà nghỉ, nhà trọ rồi lấy trộm tài sản là thủ đoạn không mới của các đối tượng lừa đảo, nhưng vẫn có không ít người mắc bẫy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết vừa tiến hành bắt tạm giam đối với Trần Thị Tâm, trú tại huyện Tiên Phước, Quảng Nam, đối tượng đã sử dụng thủ đoạn trên để trộm cắp tài sản.
Ngày 30 tháng 9 năm 2016, Tâm lấy tên trên Zalo là Nguyễn Hoàng Ngọc Trinh làm quen, hẹn một người tên Đức trú tại thị xã Điện Bàn đến một nhà nghỉ tại phường Điện Nam Đông, thị xã Điện Bàn.
Tại đây, sau khi quan hệ thấy Đức đã ngủ, Tâm lấy trộm một điện thoại di động và một xe máy. Khi tiếp tục dùng thủ đoạn tương tự để lừa đảo một nạn nhân khác thì Tâm đã bị công an thị xã Điện Bàn bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Tâm khai nhận trước đó đã thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn tương tự tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ và huyện Thăng Bình.
Cơ quan công an cũng thông báo ai là nạn nhân của Tâm hãy liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn để được giải quyết.
Theo thông tin mới nhất về vụ đánh tráo 15 chiếc điện thoại iPhone tại cửa hàng Thế giới di động thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái mà chúng tôi vừa nhận được, thì hiện lực lượng công an thành phố Yên Bái đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đây là những hình ảnh do một khách hàng ghi lại vào ngày 15 tháng 10 tại siêu thị Thế giới di động ở thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Vào thời điểm này, vị khách hàng đã mua một chiếc điện thoại iPhone 6s Plus trị giá hơn 20 triệu đồng còn nguyên niêm phong.
Tuy nhiên, khi mở hộp ra thì thấy toàn là đá cục.
Sau đó nhân viên cửa hàng đã lấy một số máy khác để đổi cho khách hàng thì cũng phát hiện tình trạng tương tự.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Yên Bái đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự phối hợp của cửa hàng.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Ngọc, sinh năm 1991, trú tại xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái.
Nhân viên của cửa hàng cũng chính là đối tượng đã gây ra vụ việc trên. Trước khi đóng cửa thì cháu đóng cửa vào thì khoảng đến gần 11 giờ cháu bắt đầu lấy chìa khóa trên vách ra tủ iPhone để mở iPhone trên đấy, lấy mang vào hành lang. Nơi đấy thì đã có một cái máy khỏ, một máy cắt và một ít sỏi đá túi bóng mà cháu đã chuẩn bị sẵn rồi ạ. Lúc đó thì cháu sẽ bóc máy ra, cầm cái máy lên bóc máy ra thì lấy phụ kiện và máy bên trong và thế.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thừa nhận đã thực hiện chót lọt 15 vụ đánh tráo 15 chiếc điện thoại iPhone 5 và iPhone 6.
Tổng số tiền bán được khoảng hơn 100 triệu đồng đã được đối tượng sử dụng để tiêu xài cho bản thân.
Thông qua vụ án này, Công an thành phố Yên Bái cũng đưa ra một số khuyến cáo đối với người dân và chủ các cơ quan đơn vị kinh doanh khác trên địa bàn. Ba sự việc trên thì cơ quan điều tra.
Khuyến cáo các cửa hàng, các doanh nghiệp có ý thức nâng cao ý thức trong việc quản lý tài sản của mình.
Cũng như quản lý nhân viên của cửa hàng để tránh những đối tượng xấu có điều kiện để lợi dụng hoạt động phạm tội.
Đồng thời cũng khuyến cáo người tiêu dùng trước khi thực hiện việc mua bán thì cũng nên kiểm tra lại hàng hóa.
Hiện tại đã là thời điểm cuối năm, dự báo tình hình tội phạm sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, mỗi người dân cũng cần chủ động nâng cao cảnh giác.
Không để sơ hở cho các đối tượng lợi dụng trộm cắp tài sản, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 25 tháng 10. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày 26 trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào rải rác, trưa.
Giảm mây, có mưa vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Đến 2 ngày tiếp theo thì mưa hầu như không còn, ngày nắng nhiều với nhiệt độ là từ 21 đến 33 độ. Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mai gió Đông Nam vẫn hoạt động mạnh nên mưa rào rải rác vẫn xảy ra vào đêm và sáng. Do có mưa mà nền nhiệt độ mát mẻ khi phổ biến là từ 23 đến 32 độ.
Sang đến ngày 27, ngày 28 thì đới gió đông nam suy yếu, thời tiết sẽ chuyển sang trạng thái nắng nhiều hơn.
Trời khô ráo và nền nhiệt độ trong ngày cũng tăng nhẹ lên đến mức khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của hội tụ gió đông nam.
Nên trong hôm nay và ngày mai, mưa rào và rông vẫn duy trì tại khu vực này với nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Từ ngày 27 trở đi, mưa giảm hẳn xuống diện vài nơi.
Ngày nắng trở lại và nền nhiệt độ tăng dần.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận nằm ở rìa phía bắc của rãnh áp thấp.
Có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ và Nam Bộ nên mưa rào xuất hiện chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn nhưng nắng tương đối yếu, thời tiết mát mẻ khi đạt ở mức là 24 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra rông sét và gió giật mạnh với nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, trong ngày hôm nay và ngày mai, về chiều tối, mưa vẫn xuất hiện đều đặn trên khu vực.
Có những điểm có mưa vừa, thậm chí là mưa to và rông.
Từ ngày 27 thì với sự xâm lấn vào của áp cao khô nóng, mưa nhanh chóng giảm xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng nhiều hơn với nhiệt độ là 23 đến 33 độ. Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã.
Kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.